Thưa quý vị và các bạn, trong chuyến thăm và làm việc tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Ngày hôm qua, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã tới chào xã giao đồng chí Thonglun Sisulit, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Nguyễn Bá Hùng.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Thonglun Sỉn Sulit hoan nghênh đánh giá cao chuyến thăm Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Chuyển lời chào trân trọng, lời chúc sức khỏe tới đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Khẳng định chuyến thăm của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn sẽ làm sâu sắc thêm mối quan hệ hữu nghị vĩ đại.
đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Lào Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng trước những kết quả hợp tác giữa lực lượng công an hai nước thời gian qua.
Nhất là trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Thonglun Sisulit mong muốn.
Thời gian tới, lực lượng công an hai nước tiếp tục đẩy mạnh hợp tác toàn diện.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Góp phần duy trì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Củng cố vun đắp quan hệ hữu nghị đặc biệt, hợp tác toàn diện Lào Việt Nam.
Mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn đồng chí Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước đã dành thời gian tiếp đoàn cũng như đã lãnh đạo chỉ đạo.
Tạo điều kiện để Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào hợp tác chặt chẽ.
Có hiệu quả trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự của mỗi nước thời gian qua.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm chuyển lời chào trân trọng, lời chúc sức khỏe của đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Đến đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Lào cùng gia đình.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Việt Nam vô cùng vui mừng trước những thành tựu to lớn, toàn diện.
Và có ý nghĩa lịch sử của Lào đã giành được trên chặng đường đổi mới đất nước và kết quả đạt được.
Sau 2 năm triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 11 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm lần thứ.
Cũng như hai chương trình quốc gia về giải quyết vấn đề khó khăn kinh tế và vấn nạn ma túy.
Việt Nam luôn ủng hộ công cuộc đổi mới toàn diện của Lào, đồng thời tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Do đồng chí Tổng Bí thư Thongloun Sisoulith đứng đầu.
Trên cơ sở phát huy những thành tựu, kinh nghiệm quý báu của mình, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Sẽ tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới, to lớn hơn nữa.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 11 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.